Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong khi đó thì tại Việt Nam đã gần 100 ngày chúng ta ghi nhận không có ca lây nhiễm mới trong cộng đồng.
Và để có được điều này là sự nỗ lực và quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị và người dân.
Bằng cách kiểm soát chặt chẽ nguồn lây nhiễm từ bên ngoài.
Tuy nhiên thì vẫn còn những nguy cơ hết sức nguy hiểm đến từ việc nhập cảnh trái phép từ người nước ngoài vào Việt Nam.
Và trong thời gian này, những phân tích cũng như là những nội dung này.
Chúng tôi sẽ dành phần nhiều thời lượng của chương trình để chuyển tới quý vị và các bạn trong chương trình ngày hôm nay.
Mở đầu ngay bây giờ sẽ là tiểu mục Cư dân mạng.
Giặc Covid-19 vẫn đang tàn phá thế giới.
Thông qua các con số được cập nhật chóng mặt.
Trong khi Việt Nam đã gần 100 ngày không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Đây là sự nỗ lực, quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị và người dân.
Bằng cách kiểm soát chặt chẽ nguồn lây nhiễm.
Từ bên ngoài.
Song vẫn còn đó những nỗi lo.
Mà cư dân mạng gọi đó là ngòi nổ nguy hiểm.
Đến từ việc nhập cảnh trái phép từ nước ngoài vào Việt Nam.
Từ Campuchia qua đường tiểu ngạch vào Việt Nam.
Cho đến gần nhất là hàng chục người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Và lưu trú tại Quảng Nam và Đà Nẵng.
Đang trở thành nỗi ám ảnh.
Và tiếp tục gióng lên hồi chuông báo động.
Trong việc kiểm soát đường mòn lối mở.
Tại các tuyến biên giới hiện nay.
May mắn là xét nghiệm ban đầu đều âm tính với covid.
19 nhưng vẫn rất nguy hiểm.
Nếu chúng ta không kiểm soát chặt chẽ.
Cần làm rõ, quyết liệt việc người nước ngoài xâm nhập trái phép vào Việt Nam.
Không thể để bao công sức chống dịch Covid-19 thành lãng phí.
Việc hàng chục người Trung Quốc nhập cảnh bằng đường nào?
Theo cách nào?
Vào thời gian nào.
Đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Song vấn đề mà cư dân mạng bất bình, phẫn nộ.
Chính là sự tiếp tay của các chủ cơ sở lưu trú.
Vốn dĩ, những người này đều không có giấy tờ tùy thân.
Nhập cảnh bất hợp pháp.
Lại đến từ đất nước mà dịch bệnh.
Vẫn đang diễn biến phức tạp.
Song vì lợi nhuận.
Các chủ cơ sở tỏ ra vô cảm, thiếu trách nhiệm.
Không khai báo với lực lượng chức năng.
Sẽ nguy hiểm thế nào.
Nếu một trong số những người Trung Quốc kia.
dương tính với COVID-19.
Lúc đó sẽ phá vỡ tất cả những thành quả chống dịch của đất nước.
Và hậu quả là những tổn thất rất nặng nề.
Trong khi cả nước chống dịch hiệu quả trong mấy tháng qua.
Không biết phải nói sao nữa.
Với những người coi thường pháp luật và cộng đồng của mình chỉ vì tiền.
Hình thức homestay rất nở rộ.
Nhưng không phải chủ cơ sở nào.
Cũng tuân thủ theo đúng quy định của pháp luật.
Trong khi chính phủ đã có những bước đi quyết liệt chống dịch.
Nhưng vẫn hài hòa và đảm bảo kinh tế.
Với những chính sách dần mở cửa.
Xin đừng ích kỷ mà phá hỏng công cuộc gây dựng.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản.
Hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định.
Đối với chủ cơ sở tiếp tay cho người Trung Quốc lưu trú.
Mà không có giấy tờ tùy thân.
Đối với cư dân mạng.
Việc xử phạt nghiêm là cần thiết.
Song qua vụ việc cũng là bài học.
Và cần tăng cường công tác quản lý tạm trú tạm vắng.
Quản lý chặt chẽ người nước ngoài nhập cảnh.
Để phòng ngừa và ngăn chặn.
Phạt thật nặng chủ cơ sở cho lưu trú.
Phạt đủ sức răn đe để người khác không dám vi phạm.
Cứ một khách phạt kịch khung 49 triệu mà nhân lên.
Tước giấy phép, bắt chủ doanh nghiệp này bỏ tiền để nuôi cách ly.
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi.
Và chia sẻ quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn.
Về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thì có gần 500 cầu lớn nhỏ khác nhau.
Mặc dù theo quy định các tổ chức cá nhân.
Thì không được phép chiếm dụng gầm cầu.
Làm nơi ở, bãi đỗ xe và các dịch vụ kinh doanh.
Nhưng thực trạng trên thì vẫn diễn ra.
Không chỉ gây mất mỹ quan đô thị.
Mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Gây mất an toàn giao thông.
Và an toàn công trình cầu đường bộ.
Gầm cầu vượt ngã tư Đào Tấn Đường Láng.
Hàng quán vây kín các trụ cầu.
Khách uống nước ngang nhiên dựng xe dưới lòng lề đường.
Không chỉ vậy.
Khu vực lên xuống cầu vượt ngã tư này.
Đoạn cổng sau công viên Thủ Lệ.
Tình trạng chiếm dụng còn diễn ra ngang nhiên.
Từ lâu khu vực này đã trở thành bãi trông giữ xe ngày và đêm.
Lấn chiếm hết phần vỉa hè.
Và thậm chí là cả lòng lề đường.
Chung tình trạng đó là gầm cầu vượt ngã tư đường Liễu Giai.
Hoàng Hoa Thám.
Từ lâu, khu vực này cũng đã trở thành.
Địa điểm kinh doanh buôn bán tấp nập.
Cả ngày lẫn đêm.
Đi bộ qua thì cô thấy người ta đun nấu như thế là.
Thứ nhất là đảm bảo không đảm bảo vệ sinh.
Thứ hai là rất là gây ách tắc.
Cho người đi bộ với các phương tiện.
Như cái góc cái gầm cầu này này, mấy cái quán.

thứ hai là rất là gây ách tắc cho người đi bộ với các thương tiện
Các cái tường của các công trình như thế.
Nó sẽ bị đen và xấu đi.
Vậy là mất hình tượng của thủ đô.
Không chỉ buôn bán tấp nập.
Nhiều hàng quán còn sẵn sàng đun nấu.
Ngay tại những chân trụ cầu.
Thậm chí ngay cả dưới các hộp điện.
Của hệ thống đèn chiếu sáng của cả cây cầu.
Cái việc mà sử dụng bừa bãi.
Ở dưới chân các cái công trình xây dựng.
nhất là công trình giao thông công cộng như thế
Thì rõ ràng là ảnh hưởng đến.
Các cái kết cấu của hệ thống giao thông.
Thí dụ như là nếu như một cái kết cấu như thế.
Mà có khói chẳng hạn.
Có cháy nổ chẳng hạn.
Thậm chí gia nhiệt chẳng hạn.
Nó cũng làm cho cái tuổi thọ của.
Các cái vật liệu mà làm nên công trình giao thông ấy.
Phải nó xuống cấp nhanh hơn.
Đấy là chưa kể là tùy tiện.
Nó còn có thể là ăn mòn axit.
Có thể là do cái khói than.
Nó cộng thêm các cái không khí khác.
Trở thành một cái tác nhân độc hại.
Làm ăn mòn kể cả bê tông.
Nứt vỡ chứ không phải là đơn giản.
Chỉ là để đun nấu về nhiệt không.
Thế còn chưa kể là.
Nó gây sự nhếch nhác.
Sự mất an toàn trong cái việc mà.
Đáng nhẽ người ta đang.
Di chuyển với tốc độ cao.
Thì lại phải tránh với cái ông đang ngồi ăn quán.
Rồi thì bán hàng ở dưới.
Đánh giá về tình trạng này.
Các chuyên gia cho rằng.
Nó không chỉ dừng lại ở những tác động xấu.
Đến bản thân những công trình giao thông này.
Mà còn thể hiện sự lãng phí đối với những tài sản lớn.
Khi mà chi phí bỏ ra để xây dựng được.
Những cây cầu vượt này là không hề nhỏ.
Nó sẽ xuống cấp.
Rất là nhanh.
Thế và cái năng lực khai thác của nó.
Thì là rất ít là được.
Chú trọng tối ưu hóa.
Chúng ta thấy rằng là không phải là chỉ cầu vượt đâu.
Mà tất cả những cái đường trên cao.
Thì cái không gian ở dưới gầm của nó.
Là sử dụng rất lãng phí và thậm chí là tùy tiện.
Nếu như mà phát triển tự phát như thế.
Thì không gian đô thị.
Là không an toàn.
Nhưng mà quan trọng hơn là tài sản đô thị.
Tài sản công là lãng phí.
Đây nó thể hiện cái năng lực quản trị.
Tài sản công.
Thì đây chính là.
Một cái địa điểm.
Đây chính là một cái ví dụ.
Để chúng ta đánh giá được cái năng lực.
Khả năng của cái người cán bộ quản trị.
Tại địa phương đó hay là tại cái ngành đó.
Hoặc là chủ đầu tư của chính cái dự án đó.
Chúng ta đã có nhiều đợt ra quân lập lại trật tự.
Vỉa hè, lòng lề đường.
Thay đổi diện mạo của nhiều tuyến đường của thủ đô.
Thế nhưng với thực trạng vi phạm đã diễn ra.
Và tái diễn nhiều lần.
Có lẽ các cơ quan chức năng cần phải có biện pháp đồng bộ.
Quyết liệt, mạnh tay hơn nữa.
Mới mong xử lý dứt điểm được việc lấn chiếm.
Sử dụng gầm cầu trái phép.
Chứ không chỉ dừng lại ở những đợt ra quân xử lý quyết liệt.
Rồi một thời gian sau, đâu lại vào đấy.
Sự việc hàng chục người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào nước ta.
Đang thực sự thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Và ở trong chuyên mục cư dân mạng.
Mà chúng tôi đề cập ở phần đầu của chương trình.
Đã ghi nhận rất nhiều ý kiến.
Của người dân bày tỏ sự lo lắng và bất an.
Trước thực trạng này.
Trong khi chính phủ và người dân cả nước.
Đã và đang nỗ lực để phòng chống dịch bệnh.
Thì hành vi nhập cảnh trái phép.
Hành vi tiếp tay cho hoạt động này.
Là rất đáng lên án.
Và cần phải có những biện pháp xử lý nghiêm khắc.
Vậy hành vi nhập cảnh trái phép.
Sẽ gây ra những hệ lụy như thế nào?
Và chúng ta cần làm gì để ngăn chặn vấn nạn này?
Phải chăng có một bộ phận người dân?
Đang có tâm lý chủ quan trước diễn biến tình hình dịch bệnh.
Đã được kiểm soát tốt tại Việt Nam.
Những vấn đề này.
Ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay.
Phó giáo sư tiến sĩ Trịnh Hòa Bình.
Để cùng trao đổi.
Vâng, xin chào ông và cảm ơn ông đã dành thời gian đến chương trình của chúng tôi.
Trước khi đến với phần trao đổi thì.
Xin mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình.
Cũng như quý vị khán giả.
Hãy theo dõi một tổng hợp ngắn sau đây của chúng tôi.
Chiều 18 tháng 7.
Lực lượng công an kiểm tra đột xuất một biệt thự du lịch.
Tại phố phường Điện Dương, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Và phát hiện hàng chục khách là người Trung Quốc đang có mặt tại đây.
Khi thấy lực lượng chức năng.
Số người này đã bỏ chạy tán loạn.
Sau đó, lực lượng công an đã tổ chức tìm và đưa tổng cộng 21 người Trung Quốc vào khu cách ly tập trung.
Do Quảng Nam.
Đà Nẵng tiếp tục phát hiện 24 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
và lưu trú tại quận Sơn Trà.
Sau khi phát hiện vụ việc.
Lực lượng chức năng đã tiến hành đưa những người này đi cách ly.
Tại một khách sạn trên địa bàn quận Sơn Trà.
những nhóm người này đều phát nhận đi vòng đường tiểu ngạch
ngược cảnh trái phép vào quảng nam
họ tại thành phố hồ chí minh

Còn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đầu tháng 5 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 14 trường hợp nhập cảnh trái phép từ Campuchia. Trong đó có 6 trường hợp được phát hiện tại khu dân cư.
Trường hợp bệnh nhân và người đi cùng được phát hiện khi đến khám chữa bệnh.
khi đều khám chữa bệnh tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố
Vâng thưa ông.
Ông đánh giá như thế nào về diễn biến?
Cũng như là thực trạng của những vụ nhập cảnh trái phép.
Vào nước ta trong thời gian vừa qua.
Tôi thấy rằng như vậy là diễn biến.
Cũng như thực trạng của tình hình.
Nhập cảnh trái phép vào chúng ta.
Hiện nay là đã ở mức độ phức tạp.
Và nghiêm trọng.
Điều đó không chỉ là.
Đe dọa cho an ninh.
An toàn trật tự xã hội.
Mà còn là.
Và cái nguy cơ.
Để lây nhiễm cái Covid 19.
Với một cái sự nghiệp mà chúng ta.

để đạt được
Mới có thể đạt được những kết quả.
những thời gian vừa qua
Vâng ạ, trong các vụ nhập cảnh trái phép.
Đặc biệt là hai vụ gần đây nhất.
Trên địa bàn Quảng Nam Đà Nẵng thì đã.
Chúng ta thấy là hàng chục người Trung Quốc.
Đã lưu trú từ một vài ngày cho đến một tuần.
Vậy ông đánh giá sao về ý thức?
Của những người là chủ khu biệt thự.
Chủ khách sạn, chủ nhà trọ.
Theo ông thì những hành vi tiếp tay như thế này.
Chúng ta cần phải xử lý như thế nào?
Chúng ta có thể thấy rằng là.
Cái thái độ.
Cái trách nhiệm của các cái chủ nhà trọ.
Hay là các cái.
Khách sạn mà đã để cho người nước ngoài.
Lưu trú. Ở đây chúng tôi nghĩ rằng là.
Không cứ là người Trung Quốc.
Và kể cả những người sang.
Từ biên giới Campuchia nữa.
Thì tất cả những cái việc làm đó.
Của các cái chủ.
Nhà trọ cũng như chủ khách sạn ấy.
Thể hiện một cái.
Không chỉ là một cái thái độ thờ ơ vô trách nhiệm.
Đối với việc an toàn của đất nước.
Mà còn là vi phạm pháp luật.
Và những hành vi này là.
Tạo nên một cái nguy cơ.
Có thật sau khi.
Mà có hoàn toàn có khả năng.
Đưa cái đất nước chúng ta.
Quay trở lại cái tình trạng về đối
Đối đầu một cách rất là nguy hiểm.
Với cái làn sóng thứ hai.
Của cái Covid 19.
Mà chúng ta đã rất mất nhiều công sức.
Và chúng tôi nghĩ là thái độ đó.
Là không chấp nhận được vi phạm.
Và cần phải.
Có sự lên án rất là quyết liệt.
Cần phải có xử trí rất là kịp thời.
Và nghiêm khắc.
Thế để chúng ta sẽ nói đến trách nhiệm.
Của lực lượng chức năng để xảy ra tình trạng.
Người nước ngoài nhập trái phép vào Việt Nam.
Như vậy thì theo ông thì trách nhiệm.
Của lực lượng chức năng từ khu vực biên giới.
Cửa khẩu đến lực lượng.
Tại các địa bàn cơ sở trong các vụ việc này ra sao ạ?
Ở đây thì chúng tôi cho rằng là.
Rõ ràng là không phải.
Vấn đề đơn giản là cái người.
Nhập cư trái phép đã đi có thể.
Một cái đoạn đường rất là xa.
Từ biên giới thì rất nhiều nẻo ngả đến.
Và bằng rất nhiều.
Các cái lối mở.
Hay những cái đường chúng ta.
Thấy là nhập cảnh.
Kiểu tiểu ngạch đó và lẽ ra.
Phải được phát hiện, phải được chặn đứng.
Kịp thời ở rất nhiều cái khâu đoạn.
Nhưng mà lọt được vào đến.
Sâu trong nội địa.
Cụ thể là thành phố Đà Nẵng.
Cũng như là Quảng Nam.
Quảng Nam và những cái địa phương khác.
Thì như vậy chúng ta thấy là trách nhiệm.
Của rất nhiều khâu.
Đó là của các lực lượng.
Từ lực lượng biên phòng cửa khẩu.
Cho đến cái lực lượng.
An ninh nội địa cũng như các lực lượng.
Các cái địa bàn, các cơ sở.
Chúng tôi nghĩ là đều có trách nhiệm hết.
Và kể cả đối với những người.
Trách nhiệm quản lý lãnh thổ.
Ở những cái vùng mà xảy ra cái hiện tượng này.
Đây là những cái trách nhiệm mà.
Cần phải xem xét, cần phải được xử trí.
Vâng, theo ông thì phải chăng?
Rằng là có một bộ phận người dân.
Đang có tâm lý chủ quan.
Khi thấy rằng là nước ta đang kiểm soát.
Tốt dịch Covid 19 ạ?
Vâng, rõ ràng rồi.
Chúng tôi nghĩ rằng là không chỉ một bộ phận người dân.
Có lẽ cũng khá khá đông.
Chúng ta dường như đã cảm thấy rất là hài lòng.
Rất là thỏa mãn.
Với cái việc chúng ta đã.
Chống dịch covid 19 có hiệu quả.
Và có cái việc là.
Buông lơi, thả lỏng.
Cái điều này được thể hiện ở ngay.
Cái việc là đã không duy trì được.
Cái trạng thái thường xuyên.
Tiếp tục duy trì cái trạng thái bình thường mới.
Có nghĩa là không chỉ.
Kinh tế xã hội mà vẫn phải duy trì.
Cái việc phòng chống.
Cái dịch này và các cái hậu quả.
Mà ở đây là xung quanh.
Cái câu việc là những cái nhà nghỉ.
Những cái nhà trọ.
Kể cả trong cái trường hợp.
Chúng ta kích cầu du lịch chăng nữa.
Thì cái việc buông lơi, cái việc thả lỏng.
Cái khâu kiểm soát, khâu trình báo.
Như này là rõ ràng đấy là những biểu hiện.
Rõ ràng nhất của cái trạng thái.
Của cái tâm lý chủ quan.
Đối với cái việc phòng trừ Covid 19.
Vâng, chúng ta thấy rõ ràng.
Rằng là cái nguy cơ bùng phát.
Covid-19 ở Việt Nam thì vẫn còn rất nhiều.
Nhất là từ những trường hợp.
Nhập cảnh trái phép.
Đặc biệt là nước ta lại có đường biên giới.
Với các nước khác là khá dài.
Theo ông thì giải pháp nào để chúng ta có thể.
Kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Cũng như là tình trạng.
Nhập cảnh trái phép hiện nay.
Vâng, chúng tôi nghĩ rằng là không cứ.
Vì cái bệnh dịch.
Covid-19 vẫn đang còn đe dọa.
Và không loại trừ là.
Làn sóng thứ hai, thứ ba nó còn quay trở lại.
Và các cái quốc gia ở lân cận của chúng ta.
Đều đang đối mặt với.
Tình hình đó và con số.
Dường như hiện nay đang phức tạp trở lên.
Phức tạp hơn nữa.
Thế thì kể cả trong trường hợp không có cái câu chuyện đó.
Thì cái việc.
Nhập cảnh trái phép.
Thông qua các cái đường tiểu ngạch.
Thông qua các cái lối đi.
Lối mở ở biên giới.
Thì cần thiết phải được.
Tổ chức lại.
Siết chặt hơn nữa.
Và cái điều này phải được thực hiện.
Không chỉ bởi các lực lượng chức năng.
Từ bộ đội biên phòng.
Đến các cái lực lượng phối thuộc.
Và chúng tôi nghĩ rằng là.
Kể cả cái.
Cái thái độ có trách nhiệm chung.
Của người dân.
Ở tại cộng đồng.
Hay đặc biệt ở các cái khu vực.
Có các cái đường biên.
Có khu vực tiếp xúc đường biên giới.
Với các quốc gia bạn.
Hết sức xác đáng của Phó Giáo sư.
Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình.
Và cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Diễn biến mới nhất có liên quan đến vụ.
Người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Đó là công an thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố vụ án tổ chức cho người khác.
Nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Và đang tiến hành điều tra theo quy định.
Và cũng theo Công an thành phố Đà Nẵng.
Ngoài khởi tố hình sự các đối tượng.
Công an thành phố Đà Nẵng còn đồng thời tiếp tục mở rộng.
Truy xét các nghi can còn lại có liên quan.
Đến vụ đưa người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.